lái xe vi phạm quy định trên mà không chấp hành hiệu lệ dừng xe hoặc gây tai nạn giao thông bị phạt tiền từ mười tám tới hai mươi triệu đồng

Thưa quý vị, một tuần kể từ khi Nghị định 46 về xử phạt hành chính các vi phạm trong lĩnh vực an toàn giao thông đường bộ có hiệu lực, trên địa bàn Hà Nội đã có hàng nghìn.

nghị định bốn mươi tám đã góp phần tăng tính gian đe hạn chế lỗi vi phạm của người điều khiển phương tiện khi tham gia giao thông
Bàn Hà Nội nói riêng, Nghị định 46 đã góp phần tăng tính răn đe, hạn chế lỗi vi phạm của người điều khiển phương tiện khi tham gia giao thông. Các hành vi được sửa đổi và được áp dụng có hiệu lực từ ngày 1 tháng 8 năm 2016 trên địa bàn cả nước là một trong những cái việc mà chúng tôi thấy trong công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông để xử lý các cái hành vi, các cái lỗi vi phạm là nguyên nhân dẫn đến tai nạn giao thông và ùn tắc giao thông trên địa bàn cả nước như các cái.
Theo đại diện các cơ quan chức năng, thời gian qua, nguyên nhân chủ yếu dẫn đến vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Là do hệ thống hạ tầng giao thông.

nghị định năm mươi một đã góp phần tăng tính gian đe hạn chế lỗi vi phạm của người điều khiển phương tiện khi tham gia giao thông

nghị định năm mươi ba đã góp phần tăng tính gian đe hạn chế lỗi vi phạm của người điều khiển phương tiện khi tham gia giao thông

nghị định năm mươi sáu đã góp phần tăng tính gian đe hạn chế lỗi vi phạm của người điều khiển phương tiện khi tham gia giao thông

nghị định năm mươi bảy đã góp phần tăng tính gian đe hạn chế lỗi vi phạm của người điều khiển phương tiện khi tham gia giao thông
Cũng qua thống kê của Trung đoàn Cảnh sát Cơ động Hà Nội, sau gần một tuần triển khai, Trung đoàn đã huy động gần 2.000 lượt cán bộ chiến sĩ tiến hành xử lý hơn 1.300 trường hợp vi phạm, nhắc nhở gần 800 trường hợp.
Qua đó phát hiện 13 vụ, 16 đối tượng có dấu hiệu phạm pháp hình sự, trong đó có nhiều vụ việc tàng trữ chất ma túy và công cụ hỗ trợ.

ngoài thống kê của trung đoàn cảnh sát cơ động hà nội sau gần một tuần triển khai trung đoàn đã huy động gần hai ba trăm linh trường hợp vi phạm nhắc nhở gần hai ba trăm linh trường hợp vi phạm nhắc nhở gần hai ba trăm linh trường hợp vi phạm nhắc nhở gần hai ba trăm linh trường hợp vi phạm
ngoài thống kê của trung đoàn cảnh sát cơ động hà nội sau gần một tuần triển khai trung đoàn đã huy động gần hai ba trăm linh trường hợp vi phạm nhắc nhở gần hai ba trăm linh trường hợp vi phạm nhắc nhở gần hai ba trăm linh trường hợp vi phạm
ngoài thống kê của trung đoàn cảnh sát cơ động hà nội sau gần một tuần triển khai trung đoàn đã huy động gần hai ba trăm linh trường hợp vi phạm nhắc nhở gần hai ba trăm linh trường hợp vi phạm
Thưa quý vị, không thể phủ nhận tính tích cực của những chính sách, kế hoạch nhằm nâng cao ý thức người tham gia giao thông như hiện nay.
Tuy nhiên, mỗi chủ trương kế hoạch ngoài tính bức thiết, thời sự ra cũng cần phải có thời gian để kiểm nghiệm tính hiệu quả, tránh việc đánh trống bỏ dùi.
Đơn cử như việc ra quân rầm rộ trong một thời gian ngắn về xử lý người đi bộ khi tham gia giao thông.
Nhưng đến nay, kết quả lại không rõ rệt, hàng ngày hàng giờ vẫn có hàng trăm người đi bộ sai luật.
Hay như việc cấp xe đạp cho cán bộ công an các phường tuần tra, nhưng đến nay thì tính hiệu quả cũng chưa được như mong muốn.